Sau đợt lũ lịch sử, nhiều công trình thủy lợi ở tỉnh Quảng Bình bị thiệt hại rất nặng nề, đòi hỏi nguồn vốn khắc phục rất lớn.
Trước mắt, tỉnh Quảng Bình ưu tiên nguồn vốn để tu sửa kịp thời một số công trình cấp nước, hồ đập, kênh mương nhằm phục vụ nước cho sinh hoạt và sản xuất vụ đông xuân.
Hơn một tháng sau đợt lũ lịch sử, dù chính quyền xã Mỹ Thủy, huyện Lệ Thủy đã cố gắng phục hồi lại các công trình cấp nước sạch cho nhân dân.
Thế nhưng công trình mới chỉ có thể phục vụ được 600 hộ dân trên tổng số 1.400 hộ. Là hiện nay nước sạch đã trở lại nhưng mà cũng chưa được hoàn hảo. Thì đề nghị các cấp chính quyền cần quan tâm hơn nữa để lo lắng cho.
Ngoài công trình nước sạch thì hàng trăm tuyến canh mương cũng đã bị vùi lấp, hư hỏng.
Tại huyện Lệ Thủy, gần 9.000 hectare đất gieo trồng vụ đông xuân vẫn đang ngập úng chưa thể canh tác, trong khi lịch gieo cấy đang đến gần. Mưa mặn sập tất cả như vậy các anh đã thấy đấy. Bây giờ lo lắng bà con.
Hiện tại giờ mưa mặn không có để mà thoát nước hoặc để giữ nước để cho vụ đông sắp tới. Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình, sau đợt lũ, 40 hồ trên tổng số 150 hồ có nguy cơ mất an toàn.
Nếu không sửa chữa kịp thời, sẽ ảnh hưởng đến việc cung cấp nguồn nước tưới cho hàng chục nghìn hecta lúa của vụ đông xuân.
Chủ động nạo vét và đảm bảo thời vụ cho cái vụ đông xuân là đúng thời điểm, kịp thời vụ.
Còn những cái phần lớn thì chúng tôi cũng cùng với Sở Nông nghiệp.
Cũng đã tổng hợp để báo cáo trình Bộ Nông nghiệp để báo cáo Thủ tướng Chính phủ để có những cái hỗ trợ cho cái kịp thời.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình cho biết, đợt mưa lũ lớn đã gây thiệt hại hơn 720 tỷ đồng.
Vì vậy, để kịp thời phục vụ vụ sản xuất đông xuân, tỉnh Quảng Bình cần sự hỗ trợ của chính phủ và các bộ ngành trung ương.
Trong việc khắc phục cơ sở hạ tầng cho sản xuất nông nghiệp.